Bên hành lang Quốc hội, nhận xét về phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng sáng nay.
Đại biểu Quốc hội đánh giá có ưu điểm rõ khi Bộ trưởng đã khái quát được các vấn đề, tuy nhiên nhiều đại biểu vẫn chưa hài lòng.
Bộ trưởng cũng đã có những cái giải trình rất là cụ thể thông qua những cái số liệu rồi những cái dự án.
Rồi thậm chí cả những cái quy trình đầu tư mà tương đối kỹ thuật.
Tôi cho là Bộ trưởng đã làm tốt cái vai trò của mình là qua cái thời gian một năm vừa qua đã nắm bắt tốt công việc.
Và cái cách trả lời của Bộ trưởng với các cái câu hỏi của đại biểu, tôi thấy là cũng thẳng thắn, rõ ràng, tập trung vào những vấn đề mà đại biểu nêu.
Đã khái quát được rất rộng, hầu như tất cả những vấn đề thì đều đã trả lời thẳng vào và không có bỏ một cái lĩnh vực nào cả.
Thì đấy là một cái điểm rất lớn khi mà phải bao quát một vấn đề rất là rộng.
Tuy nhiên thì để thỏa mãn được các đại biểu chưa thì tôi cho rằng là có những cái điểm nó cũng chưa được thỏa mãn.
Có lẽ cái nguyên nhân chính mà như Bộ trưởng cũng đã nói là những vấn đề đặc biệt là cái quy trách nhiệm cho những cơ quan.
Những đơn vị khi thực hiện triển khai các dự án đầu tư không hiệu quả.
Hiện nay trong các quy định.
Của luật pháp nó chưa được rõ ràng và chính chưa rõ ràng như thế cho nên là ngay bộ trưởng cũng không thể chỉ ra được lợi thì trách nhiệm của mỗi cơ quan.
Thì tôi đánh giá là cái phần buổi sáng ngày hôm nay, cái đoạn đầu ấy thì cũng chưa làm hài lòng được hết các cái đại biểu.
Cho nên vẫn có nhiều ý kiến và bản thân tôi thì cũng đã giơ biển tranh luận để tôi cũng tranh luận lại với Bộ trưởng một trong những vấn đề mà Bộ trưởng đã trình bày.
Ở đây chúng ta bàn quá nhiều về vấn đề.
Phân bổ vốn.
Vốn chúng ta có ít.
Chúng ta chỉ đáp ứng được một số lượng phần trăm rất nhỏ trong cái tổng đầu tư.
Vậy thì việc bàn về vốn chỉ là một câu chuyện.
Chứ không phải là tất cả.
Theo tôi, cái quan trọng nhất đó là Bộ Kế hoạch Đầu tư cần phải cân đối các giải pháp.
Người đề ra các giải pháp, tham mưu các giải pháp để cân đối cho nền kinh tế quốc dân là quan trọng nhất.